Cách ly điều trị F0 tại nhà là giải pháp đã được nhiều địa phương thực hiện như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Mới đây, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cũng đã chính thức triển khai thí điểm cách ly F0 tại nhà.
Tại hai phường Bửu Long và Thống Nhất thuộc thành phố Biên Hòa.
Một hộ gia đình có hai trường hợp là F vừa được phát hiện tại phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa.
Sau khi khảo sát nhà ở và các điều kiện khác, Ủy ban nhân dân phường đã tiến hành cho bệnh nhân cách ly tại nhà.
Các nhân viên của trạm y tế lưu động phường Bửu Long triển khai ngay hướng dẫn bệnh nhân cách theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Như đo thân nhiệt, đo chỉ số nồng độ oxy trong máu, cách sử dụng gói thuốc điều trị covid mười chín tại nhà.
Cách xử lý rác thải, các quy định mà người cách ly phải thực hiện.
Đồng thời treo bảng địa điểm cách ly y tế phòng chống dịch COVID-19 trước nhà của bệnh nhân. Xuống thực hiện tại địa bàn.
Thứ nhất là về khám sàng lọc để phân loại cho bệnh nhân. Cái thứ hai là cái hướng dẫn bệnh nhân cái cách sử dụng thuốc. Và một cái vấn đề rất quan trọng đó là cái hướng dẫn cho bệnh nhân cái cách là xử lý cái rác thải y tế.
Việc đầu tiên của em khi mà làm công việc này là em sẽ tạo nhóm của những cái ca F0 này với nhau để là nói chuyện, trò chuyện với nhau.
Rồi là báo cáo tình hình sức khỏe chung để mọi người được nắm rõ với là biết.
Tình hình của mọi người hơn, có gì là tư vấn cho nhau, giúp đỡ lẫn nhau.
Đến khám trực tiếp như vậy, rồi xong đó là em vẫn theo dõi từ xa qua Zalo để biết tình hình của những cái ca F0 tại nhà.
Cái chế độ ăn uống của người ta, em sẽ hỏi người ta ăn uống có tốt không, rồi cơ thể của người ta cảm thấy thế nào, có cái triệu chứng gì phát sinh thêm không.
Ngay sau khi triển khai thí điểm cách ly F0 tại nhà.
Phường Bửu Long đã thực hiện việc cách ly 7.
Trường hợp F tại 4 hộ gia đình.
Để triển khai cách ly F tại nhà.
Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa đã củng cố nhân sự trạm y tế lưu động phường Bửu Long.
Theo đó, trạm có 11 nhân viên y tế gồm các bác sĩ, y sĩ, điều dưỡng và dược sĩ.
Ngoài ra có trưởng các khu phố, cảnh sát khu vực, lực lượng dân quân thường trực, đại diện đoàn thanh niên, hội chữ thập đỏ và mặt trận tổ quốc phường.
Trạm y tế lưu động được trang bị các trang thiết bị y tế cần thiết, gói thuốc điều trị, hóa chất, vật tư, sinh phẩm.
Sau khi có kế hoạch của thành phố là phường đã tiến hành là thành lập cái đội điều tra, truy vết và lấy mẫu xét nghiệm tại địa phương.
Đồng thời đề nghị là Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa là củng cố nhân sự trạm y tế lưu động tại địa phương.
Quá trình triển khai thì cũng được nhân dân.
Những cái người trường hợp F0 đó người ta cũng ủng hộ nhiều.
Qua đó thì người ta được cách ly ở nhà thì cũng được thoải mái, đảm bảo về cái chăm sóc sức khỏe tại nhà.
Sau khi thành phố Biên Hòa thí điểm cách ly điều trị F0 tại nhà.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Đồng Nai đề nghị sau 15 ngày thực hiện phải đánh giá lại để tiếp tục nhân rộng áp dụng trong toàn tỉnh.
Mới đây, tỉnh Đồng Nai cũng đã chính thức triển khai cách ly F1 tại nhà trên toàn tỉnh.
Sau thời gian triển khai thí điểm ở 4 huyện thành phố gồm Long Khánh, Biên Hòa, Vĩnh Cửu, Trảng Bom.